Tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã họp cho ý kiến về báo cáo kết quả của 5 đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đối với 15 cấp ủy và tổ chức đảng trực thuộc Trung ương trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Phát biểu chỉ đạo cuộc họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu phải tập trung hơn nữa.
Trong công tác xây dựng Đảng, trên tinh thần phòng đi đôi với chống, đấu tranh bảo vệ đường lối.
Quan điểm, chủ trương của Đảng phải thực hiện đồng bộ từ trung ương đến địa phương.
Sau khi nghe báo cáo tổng hợp của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các ý kiến thảo luận của các đồng chí Bộ Chính trị.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng biểu dương và đánh giá cao các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Đã thực hiện nghiêm túc tổ chức học tập, quán triệt, thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Gắn với chỉ thị số 05 theo đúng chỉ đạo.
Hướng dẫn của Trung ương, giúp cán bộ đảng viên nhận thức đầy đủ hơn tầm quan trọng của công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và nhận thức rõ nét hơn những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị đạo đức.
Lối sống tự diễn biến, tự chuyển hóa để tự soi, tự sửa.
Công tác xây dựng Đảng được chú trọng, thực hiện nghiêm các nguyên tắc, quy định của Đảng.
Nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ, công tác thanh tra, điều tra, truy tố, xét xử.
Được chỉ đạo quyết liệt hơn, hiệu quả hơn.
Công tác kiểm tra giám sát và kỷ luật Đảng được thực hiện đồng bộ.
Nghiêm túc, giữ vững kỷ cương, kỷ luật của Đảng, có tác dụng tích cực trong thực hiện nhiệm vụ chính trị. Thì các đồng chí đều thống nhất là và rất mừng.
Công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và thực hiện cái chỉ thị 05 của Bộ Chính trị tiếp tục được duy trì và có phần phát triển lên nhiều hơn, có kết quả tốt. Kết quả thể hiện ở chỗ nào? Thì tôi cũng muốn nhấn thêm cái ý này. Cái quan trọng nhất, cái cơ bản nhất là cái nhận thức của các cấp ủy, của cán bộ đảng viên ngày.

Nội dung không đi vào thực chất. Nhưng bây giờ đã chuyển rồi. Xây dựng Đảng cả xây cả chống, cả xây dựng cả chỉnh đốn, một loạt công tác tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, công tác cán bộ, phương thức, lề lối làm việc.
Cái này vô cùng quan trọng.
Vì xây dựng Đảng là xây dựng tổ chức và xây dựng con người.
Và có phương thức hoạt động tốt để bảo đảm thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Cái xấu xa là cái chỗ đó.
Không thể không làm cái này được.
Đặc biệt là đã quan tâm đến cái sự lo lắng về suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức.
Chứ không phải chỉ có đi chống tham nhũng, chống tiêu cực, cái đó là một mặt thôi.
Lo là cái suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống này.
Cái thước đo là cái gì?
Cuối cùng là lòng dân.
Thế bây giờ lòng dân nó khác không?
Cái niềm tin đối với Đảng, đối với chế độ.
Người ta thấy là không dung dưỡng cái tiêu cực, cái hư hỏng.
Mà khuyến khích mạnh những cái người làm tốt, việc tốt các thứ đi.
Thì cái đó là cái tác dụng rất là tốt.
Bên cạnh việc tuyên truyền nghị quyết Trung ương 4 và chỉ thị số 05.
Được thực hiện tốt với nhiều hình thức mới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng chỉ rõ những mặt hạn chế.
Như một số nơi còn chưa nhận thức đầy đủ.
Sâu sắc về yêu cầu nhiệm vụ của công tác xây dựng Đảng.
Vẫn có những biểu hiện mang tính chất hình thức đối phó.
Hoạt động thì vẫn còn hình thức.
Đề nghị việc thực hiện nghị quyết phải đi vào thực chất bằng những việc làm cụ thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền cần được chú trọng hơn nữa.
Biểu dương những gương điển hình là các cán bộ đảng viên.
Phê phán những cái xấu, đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái.
Phải thực sự mạnh mẽ hơn nữa.
Với một tinh thần là kiên quyết, kiên trì, xây đi đôi với chống.
Bồi dưỡng cái tốt nơi tốt, nhắc nhở nơi chưa làm tốt.
Và phải có kỷ luật đối với nơi chưa làm tốt.
đấu tranh phản bác những quan điểm sai trái
Cái quan điểm đường lối của Đảng.
Thể hiện ở cương lĩnh, ở luật pháp, ở hiến pháp.
Các chủ trương của ta.
Tất cả các cơ quan phải có ý thức, các địa phương phải có cái ý thức này.
Chứ không phải chỉ có các cơ quan tuyên truyền.
Khoán trắng cho công tác tư tưởng không phải.
Chống cái hiện tượng co cụm, ngăn chặn những cái thông tin xấu độc.
Nó chia rẽ nội bộ chúng ta, nói xấu lẫn nhau.
Không dám nói là chỉ có nói xấu lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Mình lại chạnh lòng cái gì.
Nói xấu lẫn nhau.
Và cũng phải dè chừng dần những cái tiêu cực.
Chống chạy chức, chạy quyền, chạy phiếu bầu.
Chuẩn bị đại hội đến nơi rồi lại vận động.
Anh ủng hộ em, tìm mọi cách để cái nọ cái kia.
Phải cảnh báo cái này đi.
Đấy là xây dựng Đảng gì nữa, con người làm gì phải chạy.
Mà tôi nói là chạy là không dùng.
Cái gì nó đến nó tự đến chứ, hữu xạ tự nhiên hương.
Dân người ta bây giờ biết tinh lắm.
Thế tại sao lại phải thế?
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng yêu cầu việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Và chỉ thị số 05 phải gắn liền với thực hiện đồng bộ các nghị quyết.
Chỉ thị khác của Đảng về công tác xây dựng Đảng vừa mới ban hành.
Tạo thành phong trào, xu thế không thể đảo ngược được.
Phải luôn giữ cho lò luôn nóng và ấm.
Truyền lửa cho các cấp các ngành, các cán bộ đảng viên và nhân dân.